hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cấp bộ qua các thời kỳ. Ngay từ những ngày đầu thành lập lực lượng công an nhân dân, các nhà giáo đầu tiên, đồng thời là cán bộ công an hoạt động thực tiễn, thông qua các lớp huấn luyện công an trung cấp và sơ cấp tại nhà công an trung ương đã ghi dấu ấn đặc biệt quan trọng trong công tác giáo dục đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Trải qua hơn 77 năm xây dựng và phát triển, cùng với những thành tích kết quả đạt được trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, công tác giáo dục và đào tạo trong Công an Nhân dân đã có bước phát triển mới, đạt được nhiều thành tựu quan trọng, từng bước hội nhập với tiến trình đổi mới chung của nền giáo dục quốc dân, chất lượng giáo dục không ngừng được nâng cao, đáp ứng tốt yêu cầu đòi hỏi của công tác công an trong tình hình mới.
Đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân không ngừng phát triển với tổng số hơn 3.400 nhà giáo, trong đó có 42 giáo sư, 273 phó giáo sư, 22 nhà giáo nhân dân, 175 nhà giáo ưu tú, 585 tiến sĩ và hơn 2.000 thạc sĩ.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen của Bộ Công an cho các nhà giáo có thành tích xuất sắc trong công tác giáo dục và đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, trân trọng cảm ơn và biểu dương những nỗ lực đóng góp tích cực hiệu quả của các thế hệ nhà giáo đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo ngành công an.
Chúc mừng các nhà giáo được công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2021, 2022 và đạt danh hiệu giảng viên dạy giỏi, giáo viên dạy giỏi cấp bộ năm 2022. Nhiều thầy giáo, cô giáo xứng đáng là tấm gương nhà.

Cống hiến quan trọng của các thế hệ nhà giáo luôn được Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng, ghi nhận và đánh giá cao.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến vai trò hết sức quan trọng của công tác giáo dục đào tạo trong việc xây dựng lực lượng công an nhân dân theo nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Kỹ thuật Công an Nhân dân 25 tháng 1 năm 1948, 25 tháng 1 năm
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ khai mạc.
Phát biểu khai mạc hội thao, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Khơi dậy niềm tự hào cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác hậu cần kỹ thuật trong công an nhân dân.
Động viên các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nói chung.
Đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân nói riêng.
Phát huy truyền thống vẻ vang, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đây cũng là dịp để công an các đơn vị giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm.
Tiếp tục đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe.
nâng cao thể lực, bản lĩnh chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ.
Hội thao sẽ diễn ra từ ngày 19 tháng 11 đến hết ngày 26 tháng 11 năm 2022.
Với sự tham gia của 600 vận động viên là các cán bộ chiến sĩ của 25 đơn vị.
Thuộc khối hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Tham gia tranh tài ở ba môn thi đấu bóng bàn, cầu lông và quần vợt với 37 bộ huy chương.
Thưa quý vị và các bạn, chưa qua trường lớp đào tạo sư phạm, không bụi phấn.
Nhưng những người thầy dạy võ thuật công an nhân dân đang âm thầm lặng lẽ.
Với bao khó khăn vất vả, khổ luyện để hướng dẫn chỉ bảo tận tình.
Về điều lệnh quân sự võ thuật, diễn tập thực binh cho các học viên.
Nhờ sự nhiệt huyết, tận tâm, tận tụy đó mà các cán bộ chiến sĩ trẻ.
Rèn luyện được về cả trí và lực, sẵn sàng cho nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện về những người thầy đặc biệt ấy.
Hơn 1.300 học viên từ các trường Công an Nhân dân đang tham gia khóa huấn luyện tân binh.
Tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Nắng cũng như mưa, thầy trò vẫn.
Hăng say tập luyện.
Trực tiếp chỉnh các thế võ, động tác điều lệnh.
Nhờ sự tận tình của các thầy mà học viên có thể an tâm tư tưởng.
Hoàn thành tốt nội dung huấn luyện theo chương trình của Bộ Công an.
Đây là một môi trường huấn luyện phải nói là lò luyện thép.
Ở đây có những người thầy cũng như những người cha, người anh.
Đã rất tận tình, chăm chút và nhiệt huyết bảo ban dạy dỗ chúng tôi.
Các thầy ở trung tâm huấn luyện đã thể hiện một sự rất là tâm huyết cũng như là tỉ mỉ.
Đối với học viên của mình cũng rất là tận tâm để có thể hướng dẫn cho bọn em.
Cả trong học tập cũng như là trong nếp sống.
Làm công tác huấn luyện võ thuật không đơn giản là việc lên lớp dạy thuộc động tác.
Mà phải truyền được hứng thú cho các học viên.
Bởi võ thuật vốn là lĩnh vực khô khan, đòi hỏi sự kiên trì, tập trung.
Để các học viên phát huy tối đa năng lực của bản thân.
Phát triển về tư duy, thể lực cũng như kỹ thuật, chiến thuật.
Hạn chế thấp nhất những chấn thương không cần thiết.
Sẵn sàng phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sau này.
Người thầy phải có con mắt quan sát, nắm bắt được tâm lý học trò.
Tìm tòi ra phương pháp dạy phù hợp để các em thích thú, dễ học nhất.
Với cái cường độ vận động chúng tôi nói là tương đối cao.
Cái đặc thù công việc của các thầy chiếm đến hơn 90% là ở ngoài thao trường.
Thì thực sự là vô cùng vất vả.
Và gian nan, tận tâm, tận tình, từng chút chỉ bảo các em từng chút một.
Đối với trên cương vị một người thầy.
Thì về tư thế lễ tiết tác phong rồi lời ăn tiếng nói.
Tiếp đến nữa là cái phương pháp nghiệp vụ sư phạm.
Vừa có động tác đẹp, vừa với gì có cách hướng dẫn và giới thiệu với các em.
Làm sao cho các em dễ hiểu và các em dễ tưởng tượng cái động tác ra nhất.
Đôi lúc các em về thể lực thì cũng còn yếu.
Với lại về cái hoạt động ở ngoài thao trường.
Rất là thông cảm, rất là thương các em.
Nhưng mà bây giờ cái nhiệm vụ chính trị trọng tâm nhất là.
Các em phải rèn luyện làm sao cho đạt yêu cầu.
Các thầy coi chúng tôi đó là gia đình.
Và các thầy cùng ăn, cùng ở, cùng sinh hoạt với chúng tôi.
Đồng hành với chúng tôi trong mọi hành trình, mọi bước đường.
Và từ những cái việc nhỏ nhất cho đến to nhất.
Đều có sự đóng góp và ở bên của các thầy.
Thì không còn điều gì hơn.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn về điều kiện cơ sở vật chất.
Song những người thầy đặc biệt mang sắc phục công an nhân dân.
Đã, đang và sẽ nỗ lực hết mình.
Đóng góp bền bỉ, thầm lặng.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ huấn luyện.
Đào tạo cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Góp phần đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong tình hình mới.
Đây đơn vị là nhà, đồng chí đồng đội đều là anh em.
Kính chúc thầy cô luôn mạnh khỏe, công tác tốt.
Luôn giữ được cái sự kiên nhẫn, kiên trì.
Để có thể hướng dẫn học viên bọn em một cách tốt nhất.
Luôn là những người lái đò tận tụy.
Trong công tác huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ.